Vào lúc 23 h ngày 4 tháng 7, tại khu vực tuyến kênh 17 xã Tam Giang, huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau.
Đã xảy ra một vụ sạt lở sụt lún làm thiệt hại 14 căn nhà của 10 hộ dân, trong đó thiệt hại hoàn toàn 12 căn.
Tổng chiều dài sạt lở khoảng 50 m, chiều rộng từ mép bờ vào khoảng 15 m, độ sâu 6 m.
Ước tính tổng thiệt hại trên 800 triệu đồng, rất may không có thiệt hại về người.
Sau khi nhận được thông tin, chính quyền địa phương đã huy động lực lượng đến giúp đỡ các hộ dân.
Khắc phục hậu quả của vụ sạt lở này.
Đồng thời, Ủy ban Nhân dân huyện Nam Căn và xã Tam Giang đã thành lập đoàn đến địa phương thăm hỏi.
Động viên và hỗ trợ tổng cộng 33 triệu đồng cho 10 hộ dân bị thiệt hại để vượt qua khó khăn trước mắt.